Đường làng, thôn xóm trở nên khang trang sạch đẹp, đời sống và nhận thức của người dân thì ngày càng được nâng cao.
Sự đổi thay này là nhờ có những chính sách của Đảng và Nhà nước trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Giúp người dân vùng sâu, vùng xa trên địa bàn tỉnh Con Tum vươn lên thoát nghèo.
Làm giàu chính đáng trên chính mảnh đất quê hương mình.
Những năm gần đây, gia đình ông Arthur đã mạnh dạn vay 30 triệu đồng đầu tư vào trồng cà phê.
Cao su, mía và phát triển chăn nuôi bằng sự chịu khó lao động, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Nên hàng năm, gia đình ông A Thơ có thu nhập hàng trăm triệu đồng từ 5 sào mía, 5 sào cao su và 2 hectare cà phê.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần, vươn lên thoát nghèo và làm giàu trên chính mảnh đất của gia đình.
Vừa rồi là nhà là có vay của chính sách là 30 triệu.
Xong đó là mình cũng đầu tư trồng cà phê này rồi.
Chăn nuôi mấy năm nay là được vay đó thì nhà thì được sử dụng cái nguồn vốn đó thì được phát triển tốt.
Rồi làm ăn cũng có hậu quả, cũng được gia đình thì khấm khá hơn ngày xưa.
Thì thông qua cái kênh ngân hàng Chính sách xã hội thì rất nhiều hộ nghèo.
Hộ cận nghèo đã được vay vốn để mà đầu tư vào sản xuất như là trồng cà phê, trồng mía.
Bời lời hoặc là cải tạo đàn bò, chăn nuôi heo, gà, vân vân.
Từ đó là tăng thêm thu nhập cho gia đình và có cái bước phát triển tốt trong cái công tác giảm nghèo trong thời gian vừa qua.
Từ sự đầu tư quan tâm hỗ trợ của Đảng và Nhà nước.
Năm 2019, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Kon Tum đạt 14.782 tỷ đồng.
Tăng 9,96% so với năm 2018.
Thu nhập bình quân đầu người.
Tăng từ 37,35 triệu đồng năm 2018 lên 41,28 triệu đồng năm 2019.
Chương trình giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Kinh tế xã hội ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã có bước phát triển như tỷ lệ hộ nghèo giảm.
Trình độ dân trí được nâng lên.
Góp phần phục vụ đời sống dân sinh.
Phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập.
Tạo điều kiện để người dân.
Tiếp cận với các dịch vụ xã hội cơ bản và nâng cao chất lượng nguồn lao động.
Với phương châm cho cần câu không cho cá.
Bằng những hỗ trợ thiết thực như cấp giống cây trồng, vật nuôi, máy móc.
Công cụ phục vụ sản xuất, đào tạo nghề.
Cho người dân tộc thiểu số là cách làm thiết thực giúp các hộ dân ở vùng sâu vùng xa tỉnh Kon Tum vươn lên thoát nghèo bền vững.